Thưa quý vị, sau 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, chiều nay người dân tại các tỉnh thành đổ về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để chuẩn bị cho ngày làm việc đầu năm mới.
Ngày 3 tháng 1, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Dương lịch 2022, trạm thu phí trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ thưa vắng, các phương tiện di chuyển vào Hà Nội thuận lợi cả hai chiều.
Từ 15 giờ, phương tiện dồn về tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ và trung tâm Hà Nội bắt đầu gia tăng.
Tuy nhiên, lượng phương tiện lưu thông trên tuyến vắng hơn nhiều so với dịp Tết Dương lịch nhiều năm trước.
Lượng phương tiện chỉ bị dồn cục bộ kéo dài hơn 100 mét tại cuối đường cao tốc để lên đường vành đai ba.
Lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông đã tích cực phân luồng.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, từ chiều tối nay, người dân từ các tỉnh thành đã bắt đầu quay trở lại thành phố để học tập và làm việc.
Lượng người dân về quê đi chơi năm nay không đông do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nên tình hình giao thông trong ngày, nhất là cửa ngõ miền Tây, thông thoáng, thuận lợi.